Từ ngày 1 tháng 10 năm 2018, Nghị định 107 năm 2018 về kinh doanh xuất khẩu gạo thay thế cho Nghị định 109 năm 2010 có hiệu lực sẽ giúp cởi trói cho hạt gạo là ngành hàng nông sản xuất khẩu chủ lực của nước ta.
Theo Cục Xuất nhập khẩu Bộ Công Thương, đơn vị xây dựng Nghị định 107 năm 2018, Nghị định được định hướng xây dựng nhằm đổi mới hoàn thiện về thể chế, khung khổ pháp lý cho hoạt động kinh doanh xuất khẩu gạo và công tác điều hành xuất khẩu gạo theo hướng xây dựng thể chế kiến tạo, minh bạch, hiệu quả, tạo thuận lợi thông thoáng, tạo động lực giải phóng mạnh mẽ năng lực kinh doanh cho doanh nghiệp.
Đồng thời thúc đẩy tiêu thụ, xuất khẩu, nâng cao chất lượng gạo xuất khẩu, tạo thuận lợi cho sản xuất, xuất khẩu sản phẩm có chất lượng, giá trị gia tăng cao, góp phần xây dựng, củng cố thương hiệu gạo Việt Nam trên thị trường. 107 á, thì ưu điểm thứ nhất là đơn giản hóa thủ tục hành chính. Thứ hai là tất cả các doanh nghiệp coi như là nếu mà không có cái đầu tư á, về kho chứa có thể là thuê hoặc liên danh.
Hoặc là thuê kho là cũng được cấp phép là để đẩy mạnh cái vấn đề xuất khẩu gạo của Việt Nam trong cái vấn đề hiện nay. Nghị định 107 chính thức bãi bỏ quy định thương nhân xuất khẩu gạo phải có kho chứa với sức chứa tối thiểu 5.000 tấn và cơ sở xay xát công suất tối thiểu 10 tấn trên một giờ.
Thay vào đó, thương nhân chỉ cần có ít nhất một kho chuyên dùng để chứa thóc, gạo.
Cũng như có ít nhất một cơ sở xay sát gạo phù hợp với tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật quốc gia, không giới hạn sức chứa hay công suất như trước đây.
Kho chứa cơ sở xay xát, chế biến thóc gạo có thể thuộc sở hữu của thương nhân hoặc do thương nhân thuê với thời hạn tối thiểu 5 năm.
Các thương nhân xuất khẩu gạo hữu cơ, gạo đồ, gạo tăng cường vi chất dinh dưỡng được khuyến khích xuất khẩu với quy định không cần có giấy chứng nhận, không phải thực hiện dự trữ lưu thông và không phải báo cáo theo quy định.
Doanh nghiệp chỉ cần xuất trình cho hải quan bản chính hoặc bản sao có chứng thực của văn bản xác nhận, chứng nhận hoặc chứng thư giám định gạo xuất khẩu hợp pháp.